Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, sáng nay ngày 24 tháng 9, cả nước không có ca mắc mới.
Như vậy đến nay đã 22 ngày Việt Nam không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện tổng số ca mắc vẫn là 1.069 người.
Trong 1.069 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 24 tháng 9, đã có số ca điều trị khỏi hiện là 991 ca.
Số ca còn đang điều trị là 43 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 20.590 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 336 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 13.073 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 7.181 người.